Trong những ngày qua tại huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng xuất hiện sương muối gây thiệt hại nặng đến cây cà phê và hoa màu khác của bà con nông dân.
Ngày hôm nay, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Lâm Đồng và các phòng ban huyện Lạc Dương đã đi kiểm tra thực tế và đưa ra nhiều giải pháp khắc phục thiệt hại cho bà con nông dân.
Theo thống kê sơ bộ, có hơn 468 hectare cà phê và hoa màu của hơn 801 hộ dân tại địa bàn huyện Lạc Dương bị ảnh hưởng.
Tổng thiệt hại ước tính khoảng 50 tỷ đồng.
Riêng cây cà phê bị thiệt hại hơn 434 hectare, trong đó có 375 hectare bị thiệt hại từ 70% trở lên.
Rau màu cây ăn trái thiệt hại 34 hectare.
Các sở ngành của tỉnh Lâm Đồng đã đưa ra một số giải pháp trước mắt và lâu dài để kịp thời khắc phục hậu quả cho bà con nông dân.
Sở đã phối hợp với huyện Lạc Dương tổ chức rà soát thống kê cái diện tích thiệt hại, triển khai các cái giải pháp về hướng dẫn về kỹ thuật cho huyện Lạc Dương.
Để tuyên truyền phổ biến người dân có giải pháp khôi phục sản xuất, bố trí cái nguồn kinh phí trong cái chương trình chuyển đổi giống cây trồng.
Và chương trình tái canh cải tạo giống cà phê năm 2020 để hỗ trợ người nông dân.
Ngành nông nghiệp Lâm Đồng khuyến cáo người dân chủ động phòng tránh bằng các biện pháp tưới nước sớm cho cây để rửa sương muối hoặc hun khói làm tan sương muối.
Đồng thời trồng cây che bóng cho vườn cà phê và chuyển đổi cơ cấu cây trồng trên một số diện tích phù hợp.
Cùng với đó.
Thời gian tới, ngành nông nghiệp sẽ tiến hành lắp đặt một số trạm cảm biến nhiệt độ, ẩm độ để có cảnh báo sớm về tình hình diễn biến thời tiết.
Từ đó khuyến cáo người dân các biện pháp phòng tránh từ sớm, giảm thiệt hại cho cây trồng.